Thưa quý vị, Nghị định 67 của Chính phủ được ban hành nhằm hỗ trợ ngư dân vay vốn để đóng mới tàu cá vỏ sắt bám biển vươn khơi.
Sau khi đóng mới, các tàu cá đã phát huy được hiệu quả, giúp ngư dân tăng cường sản xuất, góp phần bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Tuy nhiên, tại Thanh Hóa đã có tới 18 trên 23 tàu cá vỏ sắt thuộc diện này bị hỏng hóc, ảnh hưởng tới hoạt động khai thác của ngư dân.
Điều đáng nói là đến thời điểm này, có tàu vẫn đang nằm trên bờ chờ sửa chữa, không thể khai thác, nợ ngân hàng thì vẫn phải trả.
Ngư dân đang rơi vào tình thế tiến thoái lưỡng nan.
Chiếc tàu cá vỏ sắt này được đóng mới một năm trước với trị giá gần 18 tỷ đồng.
Thế nhưng 9 lần ra khơi thì có tới 8 lần tàu gặp trục trặc phải quay về.
Lần thì hỏng tời, lần thì hỏng sào, lần gần đây nhất là cả hai máy phát điện của tàu đều bị trục trặc.
Điều đáng nói là những hỏng hóc này đã xuất hiện từ lâu.
Phía doanh nghiệp đóng tàu cũng cam kết sửa chữa từ ngày 4 tháng 11 năm 2015.
Thế nhưng đến nay nhiều hạng mục trong bản cam kết này vẫn chưa được sửa chữa, trong khi đó thời hạn bảo hành thì đã hết.
Trong cam đoan nó làm nó việc là sào này, máy điện này, tời này, rồi là hệ điện, hệ đóm, hệ ganh thì cũng là nó sẽ là đảm bảo cho chú đi thử đi, hư đâu là các cháu sẽ bảo hành cho chú.
Đến lúc là qua 6 tháng nó mới là hết bảo hành, kêu nó vào nó mới hết bảo hành, xào gãy, giàn thì hư, gãy hết, mà điện thì nó cháy.
Bây giờ tôi chả biết kêu ai đó, tiền nong vay mượn quá nhiều rồi.
Con tàu gần 18 tỷ đồng nhưng hợp đồng ký kết lại rất sơ sài, thời gian bảo hành chỉ trong 6 tháng.
Đến khi phát sinh lỗi, doanh nghiệp viện cớ hết bảo hành để thiệt hại thuộc về phía chủ tàu.
Hai bên đã cam kết với nhau là.
Trong hợp đồng kinh tế, kể cả là bảo hành có một tháng đi chăng nữa, như vật tư chúng tôi bảo hành là có một tháng thôi, chúng tôi phải chấp nhận.
Thậm chí là có những cái vật tư ví dụ như là kể cả là không bảo hành, người ta ra tôi mua bảo thôi anh mua anh chuyển tiền cho tôi không có trách nhiệm bảo hành.
Sau này anh khai thác hoặc sử dụng nó sai, tôi không bảo hành.
Đấy là một cái hợp đồng dân sự, hợp đồng kinh tế thì có thể là 6 tháng hoặc một năm đấy, phụ thuộc vào hợp đồng đã ký.
Theo các điều kiện tại Nghị định 67 của Chính phủ.
Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố có tàu tham gia phải thành lập các ban chỉ đạo 67 để hỗ trợ chủ tàu.
Cũng như giám sát quá trình triển khai vận hành của các tàu cá.
Thế nhưng khi chủ tàu phản ánh về chất lượng tàu và phát sinh các mâu thuẫn với đơn vị đóng tàu.
Thì chính quyền địa phương lại cho rằng mình đứng ngoài cuộc.
Nhưng mà theo 67 thì trong quá trình sau khi mà có quyết định phê duyệt được chủ trương đóng mới.
Và sau khi có ngân hàng, ngân hàng người ta đồng ý cho vay.
Thì các công việc còn lại là ngư dân người ta tự chủ động. Hoàn toàn hợp đồng phụ thuộc vào giữa chủ tàu và cơ sở đóng Lúc ký là giữa chủ tàu. Nhưng lúc ký ông không biết.
Được tham gia chính sách hỗ trợ của chính phủ, ông Muộn và nhiều chủ tàu khác vô cùng vui mừng.
Thế nhưng đến lúc này.
Tiền nợ ngân hàng thì vẫn phải trả hàng tháng.
Tàu thì không mang lại lợi nhuận do hỏng hóc liên tục.
Các chủ tàu đang chìm dần cùng với những con tàu từng là niềm mơ ước bấy lâu nay.
Tàu cá vỏ sắt được đóng mới và bàn giao hoàn thiện.
Toàn bộ quy trình đóng tàu được doanh nghiệp ký kết với đơn vị giám sát của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Ngư dân, những người chủ tàu đứng ra trả nợ số tiền vay hỗ trợ của chính phủ.
Lại không được tham gia nhiều vào quá trình sản xuất.
Không những thế, theo tìm hiểu của phóng viên truyền hình nhân dân.
Để được giải ngân nguồn tiền vay vốn.
Chủ tàu phải thực hiện những thỏa thuận ngầm về chiết khấu phần trăm cho đơn vị đóng tàu.
Các tàu cá đóng mới theo Nghị định 67 của Chính phủ được thực hiện theo hình thức chìa khóa trao tay.
Tức là chủ tàu sẽ nhận chiếc tàu hoàn thiện từ phía doanh nghiệp.
Toàn bộ quá trình thiết kế thi công đều phải được giám sát của trung tâm đăng kiểm tàu cá.
Thuộc Tổng cục Thủy sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tuy nhiên, hợp đồng giám sát này lại được ký kết với đơn vị đóng tàu.
Chủ tàu không được tham gia nhiều vào khâu này.
Sào, bốn cái sào ganh. Thì là nói chung người ta làm thép là 5 ly và tôn của Hàn Quốc.
Mà ở đây nó làm có 2 ly, hơn 2 ly của Trung Quốc.
Lúc tôi biểu thì nó nói là cái này là có kiểm định, có giám sát.
Ngoài bộ người ta giám sát rồi, anh không phải lo.
Có đi làm được là mới làm, không làm được là.
Xưởng nó chịu trách nhiệm làm lại.
Cho nên là tôi có nói thì cũng thừa thôi.
Vì đây là chìa khóa trong tay mà.
Theo quy định, toàn bộ số tiền hỗ trợ đóng tàu vay của ngân hàng.
Sẽ giải ngân cho đơn vị đóng tàu.
Trừ các khoản mua sắm trang thiết bị đánh bắt.
Tuy nhiên, để được giải ngân khoản tiền mua ngư lưới cụ.
Chủ tàu phải chiết khấu 15% số tiền cho công ty Đại Dương.
Biên bản thỏa thuận nội bộ cho thấy.
Số tiền chiết khấu này đã lên tới 385 triệu đồng.
Thì công ty Đại Dương là nói là phải là.
Là phải ông phải trích lại cho công ty 15% để chi phí các khoản khác.
Vì tôi không biết, tất cả các tàu khác thì tôi thấy không có ai gọi là phải trích lại đồng nào cả.
Mà sao lại công ty này là phải trích lại.
Thì trong cái lúc tôi khẩn cấp để làm lưới.
Thì tôi phải là cũng phải làm theo lời của công ty Đại Dương thôi.
Thì cũng phải ký lại 15%.
Cho là lấy tiền chi phí. Không ký xong ngân hàng.
Nếu mà không ký thì nói chung là lại không được.
Vì ngân hàng không có giấy tờ của công ty Đại Dương.
Thì ngân hàng không giải ngân.
Thực ra là trong hợp đồng đã nói rõ là giữ lại 5% tiền bảo hành.
Và 5% là trong các chi phí vào mua các vật tư phải có thuế và có chi phí chung.
Cái này nó chi là 10% là chi phí chung đấy.
Vào những cái hạng mục ông muộn đấy cả con tàu.
đúng ra là chú muộn phải trả tôi là bao nhiêu là một bảy tỷ tiền thuế nữa đúng không
nhưng mà thực tế

Thì đấy là hợp đồng giữa tôi với ông Muộn.
Không có những cái hạng mục đấy sau này thỏa thuận.
Toàn bộ số tiền đóng tàu cũng như mua ngư lưới cụ.
Chủ tàu được ngân hàng cho vay trong thời hạn 17 năm với lãi suất 0,1% trên năm.
Đây không phải là số tiền ngư dân được tài trợ mà họ phải đi vay để đóng tàu khai thác.
Chưa bàn đến lợi nhuận mà các doanh nghiệp thu được từ hợp đồng đóng tàu.
Chỉ riêng khoản chiết khấu 15% này đã cho thấy vấn đề bất cập ở đây.
Và điều trớ trêu thay là không phải chủ tàu nào cũng phải chịu số tiền này.
Hợp đồng ngay từ ban đầu là ngân hàng tự giải ngân về bên.
Ngư dân.
Công ty không tham gia về bên ngư lưới cụ, còn công ty có tham gia về bên tàu.
Bàn giao tàu còn ngư lưới cụ thì bên tôi.
Ngư lưới cụ thì ngư dân tự mua, có hóa đơn chứng từ thì bên ngân hàng tôi giải ngân thôi.
Bên công ty không tham gia.
Chính sách hỗ trợ của chính phủ để giúp ngư dân những cột mốc bảo vệ chủ quyền của Tổ quốc bám biển vươn khơi.
Thế nhưng với những ngư dân này.
Giờ đây con tàu vỏ thép không còn là ước mơ khi nó đang đẩy họ vào bước đường cùng.